Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo gồm Nguyễn Quang Trung, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán và Nguyễn Văn Nam, cựu trưởng phòng dự án.
Vừa bị Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ ngày 30 tháng 4 năm 2009 cho đến ngày 30 tháng 3 năm 2010.
Để thực hiện việc cổ phần hóa công ty đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng.
Đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại tại ba dự án.
Không đúng với số lượng, chất lượng tài sản theo đúng quy định.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù.
Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù.
Cùng với tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.